Xin kính chào quý vị và các bạn.
Những cơn mưa rông tại các tỉnh miền Bắc sẽ thu hẹp lại.
Chỉ còn xuất hiện vào lúc chiều tối và tập trung ở vùng núi trong 2 ngày tới.
Với nền nhiệt tăng dần.
Tại khu vực các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Nhiệt độ giao động là từ 25 cho đến 34 độ.
Sau đó từ chiều tối ngày 31 tháng 8.
Khi mà rãnh áp thấp nâng trục dần lên ở phía bắc.
Thì mưa sẽ gia tăng cả về diện và lượng.
Không loại trừ khả năng có thể xảy ra tố lốc hay gió giật mạnh.
Nên người dân cần lưu ý đề phòng.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Cũng chỉ còn mưa rông rải rác với lượng không quá nhiều.
Nền nhiệt cao nhất vẫn duy trì ở ngưỡng là từ 30 đến 33 độ.
Sau đó cũng từ đêm ngày 31 tháng 8.
Khi mà chịu tác động của rãnh áp thấp.
Tại đây sẽ có mưa rông mạnh trở lại.
Cùng nền nhiệt giảm nhẹ đôi chút.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc hay gió giật mạnh nguy hiểm.
Rãnh áp thấp nối với vùng áp thấp trên khu vực giữa Biển Đông.
Có xu hướng nâng trục dần lên phía bắc.
Nên thời tiết tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn có mưa rông và khả năng lượng mưa tăng hơn.
Trong ngày 31 tháng 8 và ngày 1 tháng 9.
Có điểm mưa vừa đến mưa to.
Đề phòng các hiện tượng nguy hiểm có thể đi kèm trong cơn rông.
Như lốc xét hay là gió giật mạnh.
Nền nhiệt cao nhất tại đây vẫn giao động là từ 30 đến 33 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Cũng chịu tác động của rãnh áp thấp có trục qua phần Nam Trung Bộ.
Nên trong 3 ngày tới đều có mưa rào và rông rải rác.
Riêng Nam Trung Bộ thì có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như là tố lốc hay là gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có quá nhiều biến đổi.
Khi ngày đêm phổ biến là từ 24 cho đến 33 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay và ngày mai.
Vẫn có mưa rông rải rác.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc hay gió giật mạnh.
Sau đó thì mưa giảm.
Nhưng từ tối ngày 31 tháng 8.
Khi mà gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh lên.
Mưa sẽ tăng cả về diện và lượng.
Ban ngày khu vực có nắng yếu.
Với nền nhiệt ngày đêm giao động là từ 20 cho đến 32 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai.
Cũng có mưa rông.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo tố lốc hay là gió giật mạnh.
Sau mưa giảm.
Nhưng từ chiều tối ngày 31 tháng 8.
Khi mà gió Tây Nam hoạt động mạnh trở lại.
Mưa sẽ tăng cả về diện và lượng.
Cần lưu ý là tình hình dịch bệnh.
Ở các tỉnh thành phía Nam vẫn hết sức phức tạp.
Trong trường hợp.
Thực sự cần thiết phải lưu thông ngoài trời.
Người dân cần tuân thủ thông điệp 5K.
Và mang theo các vật dụng che mưa tiện ích.
Về nhiệt độ.
Nền nhiệt tại đây vẫn chưa có nhiều biến động.
Nền nhiệt giữa trưa và.

nền nhiệt giữa trưa và đầu giờ chiều sẽ giao động là từ ba mươi cho đến ba mươi ba độ